Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn công tác của Trung ương đã có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Nhằm kiểm tra tình hình thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng trên địa bàn.
Cùng dự buổi làm việc có Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, lãnh đạo Văn phòng Chủ tịch nước.
Lãnh đạo các bộ Quốc phòng, Kế hoạch và Đầu tư, Công thương, Giao thông Vận tải, Tài chính.
Sau khi nghe báo cáo của tỉnh, Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ vui mừng trước những thành tựu trên các mặt.
Mà Bà Rịa Vũng Tàu đã đạt được trong năm 2017 và 6 tháng đầu năm 2018.
Trong bối cảnh tình hình thế giới, khu vực diễn biến phức tạp, khó dự báo, tác động nhiều mặt đến nước ta.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã luôn giữ vững đoàn kết, thống nhất.
Sự đồng thuận cao trong nhân dân, chủ động khắc phục khó khăn, nỗ lực phấn đấu thực hiện tốt.
các mục đích tự nhiên tự nhiên
Vụ và đạt được những kết quả quan trọng và khá toàn diện trên các lĩnh vực.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang lưu ý Bà Rịa Vũng Tàu cần khai thác tốt hơn tiềm năng.
Lợi thế của tỉnh ven biển, huy động và sử dụng hiệu quả các nguồn lực trong và ngoài địa phương.
Để phát triển kinh tế nhanh, bền vững, tiếp tục đẩy mạnh các phong trào xây dựng đời sống văn hóa.
Giữ gìn, phát huy các bản sắc văn hóa, chăm lo, nâng cao đời sống tinh thần cho nhân dân.
Nhân kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, chiều 19 tháng 7, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Và đoàn công tác Trung ương đã đến thăm và tặng quà các thương binh, bệnh binh đang điều dưỡng.
Tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh và Người có công Long Đất, thị trấn Long Hải, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Ân cần thăm hỏi, động viên và tặng quà 58 thương binh, bệnh binh đang được điều dưỡng.
Tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh và Người có công Long Đất.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ sự ghi nhận, tri ân sâu sắc các anh hùng liệt sĩ.
Thương binh, bệnh binh đã hy sinh sương máu vì mục tiêu, lý tưởng cách mạng cao cả của Đảng.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phối hợp tốt với Bộ Lao động.
Thương binh và Xã hội cùng các bộ ngành có liên quan đã luôn quan tâm chăm lo.
Tạo nhiều điều kiện thuận lợi để trung tâm điều dưỡng ngày càng khang trang về cơ sở vật chất.
Các thương binh, bệnh binh được hưởng điều kiện chăm sóc sức khỏe tốt hơn.